Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sắp tới sẽ làm việc với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam và các đơn vị liên quan để bàn kế hoạch khảo sát khí thải xe máy.
Khí thải từ xe máy ô tô là một trong ba nguyên nhân gây ô nhiễm không khí ở thành phố Hồ Chí Minh thời gian gần đây.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho rằng phải kiểm soát khí thải độc hại hydrocarbon.
Bụi mịn PM10 từ xe máy để giảm tác hại đến sức khỏe của người dân.
Hiện thành phố có gần 7,9 triệu phương tiện, trong đó có 730.000 ô tô và 7,15 triệu xe máy.
Chiếm khoảng 95%, số lượng xe máy tiêu thụ 50% xăng, không tính diesel.
Nhưng thải ra cỡ 94% khí hydrocarbon, 87% khí carbon monoxide, 57% khí oxy nitơ.
Và 33% bụi mịn PM10 trong tổng lượng phát thải của các loại xe cơ giới.